Thưa quý vị, chỉ với hơn 10 ngày công chiếu, dù không quảng cáo rầm rộ.
Nhưng Đào, Phở và Piano là một phim điện ảnh của đạo diễn Phi Tiến Sơn.
Do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Cục Điện ảnh đặt hàng.
Công ty cổ phần phim Truyện Một sản xuất, hiện đã trở thành một bộ phim cháy vé.
Một bộ phim do nhà nước đặt hàng, không trailer, không quảng cáo, không truyền thông rầm rộ.
Nhưng mà cơn sốt được tạo nên từ chính khán giả.
Vâng, có thể nói đây là nguồn động viên to lớn cho tâm huyết của những người làm phim.
Vâng, điều gì đã tạo nên sức hút của bộ phim này?
Điều gì đã kéo hàng nghìn khán giả đến trung tâm chiếu phim quốc gia trong những ngày qua?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Từ ngày 18 tháng 2 cho đến thời điểm này, hệ thống bán vé trực tuyến của rạp chiếu phim quốc gia.
Luôn trong tình trạng quá tải, một phần là do hiệu ứng tích cực từ bộ phim Đào, Phở và Piano.
Hiện tại, rạp chỉ cung cấp bán vé trực tiếp tại quầy.
Nhưng theo ghi nhận, lượng người đến mua vé rất đông.
Không ít người không mua được vé, mặc dù rạp đã tăng lên trung bình 20 suất chiếu một ngày.
hiện tượng của đào phở và piano thì đúng là lần đầu tiên

Đào, phở và piano thì đúng là lần đầu tiên.
Kể cả những phim bom tấn đã trình chiếu trước đây thì cũng chưa có một cái phim nào mà bán vé nhanh và thần tốc như vậy.
Hiện nay thì chúng tôi chỉ có thể bán phim Đào, Phở và Piano với hình thức là bán vé offline, là bán vé tại chỗ, tại rạp.
Nếu như khán giả có nhu cầu xem phim này thì sẽ vui lòng là đến mua vé tại quầy vé của Trung tâm Chiếu phim Quốc gia.
Và chúng tôi cũng rất là mong muốn là phim Đào Phở và Piano.
Cũng như là một số những cái phim nhà nước đặt hàng.
Sau này thì được trình chiếu rộng rãi trên phạm vi cả nước để nhân dân có thể đón nhận một cách rộng rãi.
Phim lấy bối cảnh từ cuộc chiến 60 ngày đêm vào cuối năm 1946, đầu năm 1947 của quân dân Hà Nội.
Với câu chuyện tình yêu của anh tự vệ do Doãn Quốc Đam đảm nhận và cô thiếu nữ Hà Thành do Cao Thùy Linh đóng.
Tham gia diễn xuất còn có nghệ sĩ ưu tú Trần Lực, nghệ sĩ ưu tú Trung Hiếu, ca sĩ Tuấn Hưng.
Đào, Phở và Piano cùng với Hồng Hà Nữ Sĩ và 6 phim hoạt hình khác là những phim đầu tiên trong dự án thí điểm khai thác chiếu rạp thương mại.
Đối với phim nhà nước đầu tư kinh phí của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Phim khởi chiếu từ ngày 1 Tết Nguyên đán với hình thức bán vé duy nhất tại Trung tâm Chiếu phim Quốc gia.
Em thấy phim hay, đáng tiền lắm đấy ạ.
Kiểu sau khi xem xong em thấy là.
Cái chiến tranh ấy.
Nó khốc liệt quá chị ạ.
Nếu như mà có một bộ phim hay, em nghĩ là người trẻ bọn em cũng không có tiếc thời gian để mà đi xem.
Chia sẻ với phóng viên INTV, nhà biên kịch Trịnh Thanh Nhã cho biết Đào phở và piano cháy vé là một tin vui.
Phim được khán giả ủng hộ do chất lượng phim hay.
Một phim do nhà nước đặt hàng có đề tài về lịch sử mà được nhiều khán giả quan tâm là tín hiệu đáng mừng cho điện ảnh Việt Nam.
Phần lớn các phim của nhà nước đặt hàng không nghĩ đến khả năng tiếp cận được với khán giả trẻ.
Không nghĩ đến khả năng ấy.
Thế tại sao Đào Phở và Piano lại tiếp cận được khán giả trẻ?
Tôi nghĩ thứ nhất.
Sự tế nhị của câu chuyện.
Cái thông điệp của bộ phim nó đến một cách tự nhiên qua số phận nhân vật.
Không phải qua lời thoại, không phải qua sự tuyên truyền, không phải qua.
Cái sự lên gân.
Chúng tôi ở trong nghề thì vẫn nói rằng là một bộ phim mà được diễn viên được lựa chọn đúng.
Thì nó đã thắng ít nhất là 50% rồi.
Chúng ta nhìn thấy trong cái câu chuyện này.
Không có một nhân vật nào bị chọn sai.
Một diễn viên nào bị chọn sai.
Thế thì cái việc mà diễn mà có vẻ như là thực chất không diễn.
Thì đấy là một trong những cái thắng lợi lớn.
Mà cái công tác đạo diễn đã thực hiện được.
Hiện Cục Điện ảnh đã đề xuất với Bộ Văn hóa Thể thao.
Và Du lịch về việc phát hành bộ phim Đào, Phở và Piano trên toàn quốc.
Đến trưa ngày 20 tháng 2.
Đã có hai đơn vị tư nhân đồng ý phát hành phim này.
Các đơn vị này nhận phát hành miễn phí.
Và nộp toàn bộ doanh thu về cho nhà nước.